Tại Trung tâm Điều dưỡng người có công tỉnh Thanh Hóa, có nhiều thương bệnh binh tuổi cao sức yếu nhưng thường xuyên phải chuyển tuyến điều trị.
Vì vậy, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam vừa tài trợ xe ô tô cứu thương cho trung tâm.
Trung tâm điều dưỡng người có công tỉnh Thanh Hóa hiện đang quản lý và điều trị cho hàng trăm thương bệnh binh.
Thân nhân liệt sĩ già, cô đơn, con liệt sĩ bị tàn tật và những người nhiễm chất độc da cam.
Được tài trợ xe cứu thương, trung tâm sẽ có thêm trang thiết bị để chăm sóc, điều trị, hồi phục chức năng cho các bệnh nhân tại đây.
Giúp cho việc đi lại, chuyển tuyến của các bệnh nhân được thuận tiện và dễ dàng.
Đây là việc làm giàu ý nghĩa, góp phần không nhỏ trong việc hỗ trợ cho những người còn gặp nhiều khó khăn.